Bộ Tài chính đề nghị các bộ ngành địa phương tạm dừng việc giao chuyển xe ô tô công cho các đơn vị trực thuộc trong thời gian văn bản mới chưa được ban hành.
Cụ thể, lãnh đạo Bộ Tài chính đề nghị trong thời gian các văn bản quy định chi tiết thi hành luật quản lý, sử dụng tài sản công chuẩn bị được ban hành.
Các bộ ngành địa phương tạm dừng xem xét, giao, điều chuyển bán xe ô tô công cho các cơ quan, tổ chức, đơn vị, ban quản lý dự án.
Bộ Tài chính cũng lưu ý đề nghị trên có trường hợp loại trừ là xe của cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Việc tạm dừng trên, theo lãnh đạo Bộ Tài chính sẽ áp dụng tới khi chính phủ quy định về tiêu chuẩn định mức sử dụng xe ô tô thay thế quy định hiện hành.